Trước những lo ngại của người dân về những nguy hiểm tiềm ẩn hậu Covid.
Nhiều cơ sở y tế tư nhân, phòng khám đều tung ra các gói combo khám hậu COVID-19.
với đầy đủ mức giá trên trời dưới bể.
Hàng loạt quảng cáo với những thông tin tiêu cực khiến nhiều F0 hoang mang.
Đổ xô tìm kiếm các gói khám hậu COVID-19 dù chỉ mắc bệnh ở thể nhẹ.
Theo các chuyên gia, việc đi khám như vậy với nhiều F là không cần thiết, gây lãng phí.
Mặc dù Bộ Y tế đã đưa ra khuyến cáo, chỉ đạo các bệnh viện, phòng khám.
Không đưa ra các gói khám hậu COVID-19 như những quảng cáo về dịch vụ này.
Vẫn xuất hiện tràn lan, dày đặc trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Gây ảnh hưởng không nhỏ đến tâm lý của những người đã mắc covid mười chín.
Về vấn đề này, ông Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cho biết.
Vừa qua, Bộ Y tế đã giao cho các cơ sở khám chữa bệnh thay đổi chiến lược điều trị hậu COVID-19.
Tuyệt đối không thành lập thêm bệnh viện chuyên khoa điều trị hậu covid mười chín.
Lý giải về điều này, lãnh đạo Cục Quản lý Khám chữa bệnh cho biết.
Hiện nay các bệnh viện đều có các chuyên khoa, do đó hậu COVID-19 nếu suy giảm chức năng cơ quan nào.
Thì người bệnh có thể đến khám và điều trị tại bệnh viện tại chuyên khoa đó.
Ngoài ra, theo một số chuyên gia y tế, không phải ai cũng bị các triệu chứng hậu COVID-19.
Tỷ lệ này ở trẻ em và người khỏe mạnh là rất thấp.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Lý Quốc Công.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm cho biết, các f không nên quá hoang mang, đổ xô đi khám hậu covid mười chín.
Đối với người lớn tuổi, chỉ cần khám định kỳ tại các cơ sở y tế địa phương.
Kết hợp với xét nghiệm máu thuộc diện của bảo hiểm y tế là có thể đánh giá được tác động của hậu COVID-19 tới sức khỏe.
Trường hợp có vấn đề thì bác sĩ tuyến cơ sở sẽ giới thiệu lên cơ sở y tế tuyến trên để xác định thêm mức độ ảnh hưởng.
Ngoài ra, việc lựa chọn địa điểm khám hậu.
Covid mười chín cũng là vấn đề mà các chuyên gia khuyến cáo với f.
Do hậu covid mười chín là vấn đề mới nên việc chỉ định xét nghiệm, tư vấn điều trị cũng cần được đưa ra.
Từ những bác sĩ chuyên gia có nhiều kinh nghiệm trong vấn đề này.
Theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Quang Huy, Phó trưởng khoa nội tim trẻ em, Trung tâm tim mạch Bệnh viện E cho biết.
Mỗi người có thể có các triệu chứng hậu COVID-19 khác nhau và không phải ai cũng cần làm các xét nghiệm như nhau.
Điều này còn phụ thuộc vào độ tuổi, bệnh nền.
Số mũi vaccine đã tiêm, thời gian xuất hiện các triệu chứng hay mức độ các triệu chứng đó như thế nào.
Do đó, việc đưa ra các gói khám hậu COVID-19 một cách tràn lan là chưa phù hợp, tốn kém chi phí cho người bệnh.
Theo dõi sức khỏe hậu COVID-19 là rất quan trọng, nhưng người dân cũng nên tỉnh táo, lắng nghe cơ thể của mình.
Tránh hoang mang và nghe theo những lời quảng cáo tràn.